Tại tỉnh Quảng Nam, tình hình nắng nóng liên tục kéo dài, nhiệt độ ở ngưỡng cao 39-40 độ C.
Khiến cho cuộc sống của người dân bị đảo lộn và ảnh hưởng tới sức khỏe.
Đặc biệt, số lượng trẻ em nhập viện do các bệnh liên quan đến nắng nóng tăng đột biến.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Tại Bệnh viện Nhi Quảng Nam những ngày này do nắng nóng kéo dài liên tục.
Nên số lượng trẻ em nhập viện tăng đột biến so với ngày bình thường.
Trung bình hàng ngày có từ 200 đến 250 lượt trẻ em đến khám bệnh và từ 30 đến 50 trẻ em phải nhập viện.
Hầu hết các bệnh nhi nhập viện chủ yếu là do sốt, viêm đường hô hấp và tiêu chảy.
Tiết nắng nóng này thì cũng đột ngột chứ không như các cái mùa khác. Mùa này thì nhiệt độ cao, cho nên luôn luôn sức khỏe của các cháu ở trong nhà thì chúng ta phải chuẩn bị thuốc thuốc hạ nhiệt để mà chuẩn bị khi cháu nóng sốt. Chứ trường hợp như hai cháu ở nhà đây là cũng bị trễ cái lên cho nên là bị ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo báo cáo của Bệnh viện Nhi Quảng Nam, trong đợt nắng nóng kéo dài từ đầu tháng 4 đến nay.
Đã có hơn 2.600 bệnh nhi nhập viện điều trị.
Để phục vụ người bệnh, hiện tại Bệnh viện Nhi Quảng Nam đã triển khai đồng bộ nhiều phương án dự phòng.
Cho việc số lượng bệnh nhi tiếp tục tăng cao đột biến.
Do cái thời tiết nắng nóng kéo dài, thời tiết oi bức rất là khắc nghiệt cho nên là cái tình hình bệnh nhân nhập viện ở bệnh viện mình là càng ngày càng tăng. Số lượng nhập viện mỗi ngày rất là cao.
Trong các khoa phòng thì tình trạng bệnh quá tải cũng nhiều.
Thời tiết nắng nóng kéo dài thì làm cho cái tình trạng bệnh nó nặng hơn.
Trẻ có biểu hiện sốt cao, mệt mỏi hoặc là mình điều trị thì nó khó.
Về bên bệnh viện thì lúc nào mình cũng có những cái phương án để mà hỗ trợ nắng nóng.
Như đối với bệnh viện thì những cái mùa hè như thế.
Thì mình tăng.
Cường quạt nè, tăng cường phòng ốc thoáng mát sạch sẽ.
Theo dự báo, tình hình nắng nóng sẽ tiếp tục kéo dài.
Trong những ngày tới nhiệt độ sẽ còn tăng cao hơn nữa.
Do vậy, bác sĩ khuyến cáo người dân cần chủ động ứng phó trước tình hình nắng nóng.
Đặc biệt cần chú ý đến sức khỏe của người già và trẻ em.
Mọi người cần giữ cho nhà cửa thoáng đãng, ăn chín uống sôi để phòng tránh các bệnh.